Tại tỉnh Phú Yên, Hội Nông dân huyện Tuy An bắt đầu thực hiện chương trình hỗ trợ nông dân tiêu thụ hàng nông sản.
Trong tình hình dịch COVID-19 diễn biến khá phức tạp tại địa phương.
Do dịch Covid-19 lan rộng trên địa bàn Phú Yên, các chợ truyền thống tạm dừng hoạt động.
Việc tiêu thụ nông sản gặp khó khăn.
Hội nông dân huyện Tuy An đã sử dụng Zalo, Facebook và các trang mạng xã hội.
Tuyên truyền vận động người tiêu dùng hỗ trợ tiêu thụ nông sản cho nông dân.
Ngay trong ngày đầu thực hiện chương trình, Hội Nông dân huyện Tuy An đã tiêu thụ được gần 1,6 tấn nông sản.
Của 20 hộ sản xuất ở thôn Phú Mỹ, xã An Thọ, huyện Tuy An.
Toàn bộ số nông sản này được bán theo giá của hội sản xuất yêu cầu.
Ngoài ra, Hội Nông dân huyện Tuy An còn hỗ trợ phương tiện vận chuyển công lao động bốc rỡ.
Đóng bì và đưa nông sản đến người tiêu dùng.
Theo đơn đặt hàng nên hộ sản xuất đã bớt đi một phần chi phí khi đưa nông sản đi tiêu thụ.
Một phần nông sản này được các tổ chức cá nhân đặt hàng mua và vận chuyển đến các điểm cách ly tập trung.
Các khu vực giãn cách theo chỉ thị 16, cấp phát miễn phí cho người dân.
Giúp người dân có được nguồn thực phẩm chất lượng, tươi sạch sử dụng trong những ngày ứng phó với dịch.
Ngoài Hội Nông dân Tuy An, việc hỗ trợ tiêu thụ nông sản cho nông dân tại các vùng dịch.
Cũng được các cấp hội phụ nữ và các tổ chức chính trị xã hội triển khai rộng.